Sáng nay ngày 12 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát Phan Văn Vĩnh.
Và nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Nguyễn Thanh Hóa cùng 90 đồng phạm.
Trong vụ án về các tội danh sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 15 ngày, trong đó có 5 ngày để hội đồng xét xử nghị án. Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã ra cáo trạng truy tố 92 bị can.
Để Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đưa ra xét xử. Tại phiên sơ thẩm này, ngoài 92 bị cáo, hội đồng xét xử triệu tập 73 người.
Có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, 14 người làm chứng và 3 điều tra viên của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ, ông Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa cùng bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ với khung hình phạt tối đa 15 năm tù.
Cơ quan tố tụng cáo buộc đường dây tổ chức đánh bạc qua game bài Rigvip và Tip.club do Phan Sào Nam, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần VTC truyền thông trực tuyến VTC Online và Nguyễn Văn Dương, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Đầu tư Phát triển An ninh Công nghệ.
Cao CNC cầm đầu.
Tổng thu lợi bất chính thông qua hoạt động nạp tiền thẻ vào dịch vụ tổ chức đánh bạc trái phép là gần 10.000 tỷ đồng nên đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.